Những công việc, nhiệm vụ triển khai đề án 06 còn chậm, muộn, khó khăn của bộ ngành và địa phương.
Cần phải được tập trung tháo gỡ, đặc biệt là các vấn đề liên quan đến bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Trong giải quyết thủ tục hành chính điện tử.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại phiên họp tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Tháng 2 năm 2023 được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thực hiện lộ trình triển khai đề án 06, đến nay đã có 4 bộ ngành và 13 địa phương ban hành kế hoạch triển khai đề án.
Trong năm 2023, trên 21,9 triệu hồ sơ cấp định danh điện tử được thu nhận, cấp trên 78,6 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Trên nền tảng căn cước công dân đã ứng dụng vào nhiều lĩnh vực, đặc biệt trong lĩnh vực y tế đạt tỷ lệ 94.
Phát biểu tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Các bộ ngành cần đẩy mạnh triển khai 101 nhiệm vụ đã được xác định trong năm 2023, đảm bảo tiến độ.
Khẩn trương hoàn thiện, rà soát các văn bản quy phạm pháp luật cần sửa đổi bổ sung để chuyển đổi quy trình.
Phương thức thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công trực tiếp sang môi trường điện tử theo đề án 06.
Đặc biệt, ngày 23 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 05 về tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án 06.
Trong đó yêu cầu các bộ ngành địa phương trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính không yêu cầu người dân phải xuất trình nộp sổ hộ khẩu.
Vì vậy, cần triển khai việc thanh tra công vụ, việc chấp hành bỏ sổ hộ khẩu của cán bộ công chức khi tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính cho công dân.
Đây là yêu cầu rất quan trọng cần phải triển khai thực hiện, không để gây mất niềm tin của người dân.
Đối với hai dịch vụ công liên thông cần tập trung tổng kết tiến tới nhân rộng trên cả nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, chủ trương năm 2023 là năm tạo lập và khai thác dữ liệu.
Vì vậy, một số bộ cần đẩy nhanh tiến độ liên quan đến việc thu thập số hóa dữ liệu, không để chậm trễ.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an gặp mặt biểu dương huấn luyện viên vận động viên thể thao Công an Nhân dân đạt thành tích cao năm 2022.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có đại diện Tổng cục Thể dục Thể thao, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và gần 200 huấn luyện viên vận động viên đạt thành tích xuất sắc.
Năm 2022, tại Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 9, Đoàn Thể thao Công an Nhân dân giành được 72 huy chương các loại.
Đạt vị trí 10 đơn vị dẫn đầu toàn quốc, hoàn thành xuất sắc chỉ tiêu được lãnh đạo cấp trên giao, phá nhiều kỷ lục đại hội và kỷ lục quốc gia.
Giành 11 huy chương các loại tại SEA Games 31, tham dự 100 giải quốc gia và quốc tế, đạt tổng cộng 480.
bốn trăm tám mươi hai huy chương các loại
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng tổ chức hội thao ứng dụng nghiệp vụ lực lượng Công an Nhân dân năm 2022 với sự tham gia của 117 đơn vị, 2.500 cán bộ chiến sĩ.
Tại buổi gặp mặt và tuyên dương, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao bằng khen của Bộ Công an cho 73 huấn luyện viên và vận động viên đạt thành tích cao trong năm 2022.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, thành tích trên thể hiện việc nghiêm túc thực hiện chỉ thị số 02 của Bộ trưởng Bộ Công.
về công tác thể dục thể thao
Công tác thể dục thể thao lực lượng công an nhân dân và quyết định số 6306 của Bộ Công an phê duyệt đề án tổng thể về đầu tư phát triển thể thao thành tích cao công an nhân dân đến năm 2025.
Định hướng đến năm 2030, đồng thời cũng là nguồn động viên cổ vũ cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an nhân dân tích cực rèn luyện thể thao.
Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới cần xác định rõ hai mục tiêu trọng tâm của công tác thể dục thể thao Công an Nhân dân là đổi mới, phát triển thể dục thể thao.
Thành phong trào rộng khắp trong toàn lực lượng nhằm nâng cao sức khỏe cán bộ chiến sĩ, phục vụ công tác chiến đấu và xây dựng chiến lược phát triển thể thao thành tích cao, thi đấu tại các giải quốc gia và quốc tế.
Sáng nay, Bộ Quốc phòng tổ chức lễ tuyên dương lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam tham gia hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Dự buổi lễ có Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Ngài Handun Teknesi, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương biểu dương ghi nhận, mặc dù trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, sinh hoạt khó khăn, nhưng đoàn công tác đã nỗ lực khắc phục, phối hợp với lực lượng cứu hộ quốc tế, tham gia hiệu quả công tác tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn các nạn nhân bị vùi lấp và các hoạt động hỗ trợ nhân đạo, được cộng đồng quốc tế, chính phủ và nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá cao.
Từ ngày 13 đến ngày 22 tháng 2, thực hiện nhiệm vụ tại tỉnh Hatay, Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn đã phối hợp triển khai công tác tìm kiếm tại 31 điểm, phát hiện 15 vị trí có người trong đống đổ nát, trong đó hai vị trí có dấu hiệu sự sống, bàn giao cho lực lượng cứu nạn của phía bạn để đưa 28 thi thể nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Đoàn cũng đã trao tặng gần 25 tấn trang thiết bị vật tư, lương thực, thực phẩm hỗ trợ cho nhân dân ở khu vực xảy ra động đất.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam, ngài Handun Teknesi nêu rõ, Việt Nam là một trong những quốc gia đầu tiên cử lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an, sau đó là Bộ Quốc phòng tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Các đội cứu hộ cứu nạn của Việt Nam thực hiện nhiệm vụ ở hai địa điểm là thành phố Adiyaman và tỉnh Hatay.
Các cán bộ chiến sĩ đã làm việc không mệt mỏi trong điều kiện khó khăn, tham gia hỗ trợ nhân đạo với những hành động cao đẹp, khẳng định uy tín, tinh thần trách nhiệm, năng lực của lực lượng vũ trang Việt Nam và thể hiện rõ cam kết của Việt Nam trong thực hiện sứ mệnh nhân đạo toàn cầu.
Tại lễ tuyên dương, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Quốc phòng trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 4 tập thể, 7 cá nhân, bằng khen của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cho 81 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ.

Mang hộ chiếu sẽ được bảo vệ trước nguy cơ bị lấy cắp thông tin cá nhân, tránh tình trạng bị làm giả.
Thay vì việc chỉ lưu trữ thông tin bằng văn bản in trên giấy, thông tin trong hộ chiếu điện tử được lưu trữ trong con chip rất khó sao chép, khó bị làm giả và hoàn toàn không có việc định vị theo dõi.
Hộ chiếu có gắn chip điện tử thì được bảo mật các thông tin rất là cao, được áp dụng bảo mật theo công nghệ tiên tiến nhất thế giới, tránh làm giả.
Tránh sao chép và tránh cái đánh cắp thông tin của người mang hộ chiếu.
Do vậy cái hộ chiếu có gắn chip điện tử này là bảo mật rất là cao hơn cái hộ chiếu thông thường.
Người mang hộ chiếu điện tử thì được bảo vệ tuyệt đối các thông tin, trừ khi nào mà người mang hộ chiếu được cung cấp thì mới để đọc được các thông tin trên hộ chiếu.
Theo các chip điện tử.
Là xu hướng mà nhiều nước trên thế giới hiện nay đang áp dụng vì tính ưu việt cũng như tạo sự thuận lợi khi sử dụng cho công dân.
Theo đó, với chip điện tử có thể lưu trữ lượng thông tin lớn hơn và có thể linh hoạt mở rộng tích hợp thêm các thông tin dữ liệu khác.
Đặc biệt, các giấy tờ này sẽ có độ bảo mật cao hơn.
Với những giấy tờ mà bằng văn bản thì nó rất dễ bị làm giả mạo, cũng như là những cái thông tin này cũng dễ bị lộ lọt ra ngoài.
Với việc là sử dụng gắn chip điện tử thì những cái trường thông tin như tôi đã nói thì những cái trường thông tin nó sẽ được chứa được nhiều hơn.
Ví dụ như nhóm máu này, thậm chí là kể cả bộ gen hay mống mắt.
Tất cả những cái này sinh trắc học thì đều có thể được lưu trữ ở trên cái mã chip điện tử này.
Những cái dữ liệu này cũng sẽ được bảo mật trên cơ sở dữ liệu của Bộ Công an.
Thì nó sẽ đảm bảo cho cái việc là chống lộ lọt dữ liệu.
Dựa trên cái ưu việt của cái chip điện tử thì cái việc làm cái hệ hộ chiếu giả là gần như là không thể.
Vì các cái thông tin lưu trữ.
Bên trong đó được mã hóa và ký số thì rõ ràng nó sẽ giúp cho cái việc là.
Chúng ta không thể bị làm giả các hộ chiếu điện tử nữa.
Đấy là cái việc rất là quan trọng mà tránh cái hiện tượng có thể mạo danh.
Bên cạnh đó, toàn bộ nội dung hình ảnh in trong hộ chiếu được thực hiện bằng công nghệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu bảo an, chống nguy cơ làm giả và đạt tiêu chuẩn ICAO.
Việc phát hành hộ chiếu điện tử phù hợp với chính phủ điện tử.
Giúp nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh.
Và đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế của đất nước.
Trong quá trình hội nhập quốc tế sâu sắc hiện nay của chúng ta.
Thì cái việc mà đưa ra cái hộ chiếu gắn chip điện tử là chúng ta đã thực hiện cái nhiệm vụ số hóa.
Và đấy, cái điểm ấy là rất tốt, rất là thuận lợi cho cả nghĩa là các công dân.
Tôi đánh giá đây là một cái nghĩa là đột phá của chúng ta trong cái việc tức là thực hiện.
Cái việc là số hóa nền kinh tế cũng như đem lại cái tiện lợi, tiện ích lớn nhất cho người dân.
Có thể thấy, hộ chiếu gắn chip điện tử là một bước cải tiến mới nhằm tạo thuận lợi cho công dân Việt Nam.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 3 tới, khi nộp hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu.
Công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên có quyền được lựa chọn cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Hoặc cấp hộ chiếu có gắn chip điện tử.